Nhân kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, thành phố Hà Nội đã tổ chức buổi lễ biểu dương gương người tốt, việc tốt, công dân ưu tú thủ đô.
Năm nay là năm thứ 27 thành phố Hà Nội triển khai thực hiện phong trào người tốt việc tốt với mục tiêu tạo khí thế thi đua sôi nổi, khơi dậy và phát huy tinh thần tương thân tương ái, trách nhiệm với cộng đồng.
Dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, cùng Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
700 tấm gương người tốt việc tốt và 10 gương công dân ưu tú được tuyên dương tại buổi lễ là những tấm gương nỗ lực vươn lên trong cuộc sống, những chân dung sống động, dung dị, đời thường.
Những người đã có những việc làm tốt, nghĩa cử cao đẹp, có tính nhân văn trong cộng đồng.
Mang đậm nét văn hóa của người Hà Thành.
Điển hình là tấm gương phó giáo sư tiến sĩ, nhà giáo ưu tú Nguyễn Thừa Hỷ, người đã dành cả cuộc đời cho những công trình nghiên cứu về Thăng Long, Hà Nội.
Bác sĩ Đinh Xuân Huy, Phó trưởng khoa phẫu thuật tim trẻ em, Trung tâm Tim mạch Nhi, Bệnh viện Tim Hà Nội, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân La Văn Cầu.
Cô giáo Lê Thị Hòa, trường tiểu học Đông Sơn, huyện Chương Mỹ với 26 năm mở lớp dạy học, âm thầm trao tình yêu thương và kiến thức cho những trẻ khuyết tật, thiểu năng trí tuệ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương và bày tỏ tin tưởng thành tích của các điển hình tiên tiến người tốt, việc tốt sẽ có sức thuyết phục và cảm hóa mạnh mẽ để thực sự là tấm gương sáng, sống động để góp phần vào việc bồi dưỡng đạo đức, tư tưởng, tình cảm, khơi dậy và nhân lên tính tích cực trong mỗi con người.
Nhấn mạnh Hà Nội và cả nước đang bước sang năm cuối thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và hướng tới kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước.
Phó Chủ tịch nước đề nghị để đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước trong tình hình mới, thành phố Hà Nội cần quan tâm tới tính sáng tạo và quyết tâm trong thực hiện các mục tiêu của từng phong trào thi đua, tạo được sự thống nhất cao trong nhận thức và hành động trong từng cơ quan, đơn vị cũng như vai trò nêu gương của người đứng đầu.
Chú ý phát hiện và biểu dương khen thưởng người lao động trực tiếp, đẩy mạnh công tác tuyên truyền các tấm gương tiêu biểu để người tốt, việc tốt lan tỏa trong mọi lĩnh vực của đời sống xã hội.
Qua đó góp phần làm cho vườn hoa người tốt, việc tốt của thủ đô Hà Nội ngày thêm rực rỡ.